Ngày 25 tháng 8, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã mở phiên xét xử sơ thẩm đối với các bị cáo.
Diệp Kiến Lâm, Trần Ngọc Trung, Lê Đức Thắng, Nguyễn Thảo Phương Trang, Trần Thái, Trọng Nghĩa Nhân.
Cùng ngụ tại tp hcm và Phạm Văn Luận ngụ tại An Giang, Võ Ngọc Cảnh ngụ tại tỉnh Đồng Nai.
Nguyễn Công Đoàn ngụ tại tỉnh Đắk Lắc về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đường dây này do Diệp Kiến Lâm cầm đầu cùng đồng phạm.
Với thủ đoạn dùng tiền mặt, xe gắn máy, chứng minh nhân dân, sổ hộ khẩu.
Giấy phép lái xe của mình đặt cọc tạo sự tin tưởng của chủ xe.
Để làm thủ tục thuê xe ô tô tự lái của nhiều cá nhân ở tỉnh Đắk Lắk, thành phố Cần Thơ và thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó đem sang Campuchia tiêu thụ để lấy tiền chia nhau.
Diệp Kiến Lâm và Phạm Văn Luận thường đến casino ở Campuchia đánh bạc nên quen biết nhau.
Do không có tiền tiêu xài nên đầu năm 2019, Lâm và Luận cùng đối tượng tên Úc.
Bàn nhau thuê xe ô tô tự lái của người khác mang sang Campuchia để bán lấy tiền chia nhau.
Lâm cùng đồng phạm thường chọn loại xe gầm cao, xe bán tải, xe loại 7 chỗ đời mới.
Có giá trị khoảng từ 800 triệu đồng trở lên.
Sau khi thuê được xe, các đối tượng giao cho Lâm đem xuống An Giang để Luận hoặc Úc.
Từ tháng 3 năm 2019 đến tháng 10 năm 2020, Lâm và đồng phạm đã gây ra 14 vụ lừa đảo chiếm đoạt.
Xe ô tô trị giá gần 12 tỷ đồng.
Được biết những đối tượng trong băng nhóm này hầu hết sử dụng ma túy đá, thuê nhà sống lang thang.
Ở nhiều nơi, không cố định, số tiền chiếm đoạt được dùng tổ chức ăn chơi tiêu xài cá nhân.